Không phải là một thợ may chưa từng biết kỹ thuật may đo là gì.
Nhưng ở cương vị của một phó bí thư tri bộ.
Chứng kiến sự vất vả của người dân quanh mình mà chị quyết định làm vậy.
Ai biết đến câu chuyện này cũng nói rằng chị liều lĩnh.
Nhưng trong tư duy của người phụ nữ kiệm lời mà quyết đoán ấy.
Hoặc dấn thân để đổi đời.
Hoặc chọn sự an toàn để rồi mãi mãi đói nghèo.
Bởi chị Hà cũng như rất nhiều phụ nữ.
Ở xã miền núi Ngọc Đồng, huyện Yên Lập, tỉnh Phú Thọ.
Cả đời chỉ làm nông.
Chắt chiu từ con gà, con vịt, cây chè, cây lúa.
Ngoài ra không có thu nhập gì thêm, rất vất vả.
Tâm huyết của chị đến vừa đúng thời điểm.
Đề án số 939 của Chính phủ.
Về giúp đỡ.
Nữ khởi nghiệp được triển khai ở Yên Lập.
Bởi vậy chị Hà nhận được nhiều sự động viên khích lệ.
Chị Lập là một thợ may lành nghề.
Sau nhiều năm lăn lộn ở các công ty.
đã quyết định cùng về xây dựng tổ may với chị Hà.
Xuất phát điểm chỉ hai ba người.
Với thu nhập lẻ tẻ dăm triệu mỗi tháng.
Đến nay, các chị đã có trên 40 người.
Chị Hà chị mang cái công nghệ khởi nghiệp này về đây.
Thì là nhiều người cũng.

Nhiều người không đi làm được xa.
Người ta bận con nhỏ này.
Điều kiện khó khăn không đi xa.
Có người gần đây thôi.
Người ta đi bộ đến đây làm thôi.
Thì người ta cũng cảm thấy là được vui.
Trước đây thì là nhiều những người dỗi lắm.
Cứ đi chơi rồi là cứ trông con bế bổng.
Nhưng mà bây giờ có cái công nghệ này về đây.
Thì là mọi người tụ tập về đây làm ăn.
Làng xóm là vui lắm.
Mọi người đi đâu cũng bảo là may quá.
Có cái công nghệ này về làng.
Nhiều người cũng có công ăn việc làm.
Nhiều người cũng có thu nhập.
Khoản nhất định để nuôi con.
Đi học đi hành rồi sữa xiếc cho con cũng.
Nhiều người cũng rất là vui.
Mà cũng nhiều người cũng vẫn còn muốn đến để học, để làm.
Yên Lập chúng tôi đặc biệt là đặc thù nó là huyện miền núi.
Và vẫn còn tỷ lệ hộ nghèo vẫn còn cao.
Việc thay đổi từ nhận thức để cho trẻ em.
Làm sao mà nỗ lực vươn lên.
Tự tin khẳng định mình.
Cũng như là khởi nghiệp trên chính đất quê hương.
Đó là cả một cái vấn đề đối với chúng tôi đặt ra.
Chị Hà đã nhận được nhiều sự hỗ trợ từ đề án số 900.
Cũng như của cấp ủy sở tại.
Thực tình hai chữ khởi nghiệp đối với những người phụ nữ này.
Có phần lớn lao và mới mẻ.
Họ chỉ có khát khao giản dị rằng.
Cùng nương tựa vào nhau.
Giúp nhau thoát cái đói cái nghèo.
Thực tế chỉ chưa đầy 3 năm thành lập xưởng.
Nhiều gia đình ở thôn 11 của chị Hà.
Đã ra khỏi hộ nghèo, dần ổn định cuộc sống.
Trước đây cuộc sống gia đình cũng rất là khó khăn.
Từ lúc mình tham gia vào nhóm này.
Thì cũng được chị Hà.
Chi hội trưởng phụ nữ khu 11 đấy.
Cũng thành lập nhóm may gia công này.
Thì cũng tạo công ăn việc làm cho các chị em hội viên.
Như mình là có công ăn việc làm ổn định.
Có thu nhập hàng tháng để lo cho cuộc sống gia đình.
chúng tôi cũng đã tổ chức tuyên truyền
Để thay đổi nhận thức cho trẻ em.
Sau đấy thì chúng tôi cũng tổ chức rất là nhiều cái buổi tập huấn.
Phối hợp để tổ chức tập huấn.
Để làm sao mà nâng cao năng lực cho chị em trong cái việc khởi nghiệp.
Chị em rất phấn khởi ạ.
Cũng mong muốn là tiếp tục sẽ được nhân rộng.
Những cái mô hình đang có hiệu quả.
Cũng muốn là đi học tập xung quanh nhau.
Xã nọ học xã kia.
Để làm sao mà trên từng địa phương, trên từng địa bàn.
Sẽ xây dựng những cái mô hình càng ngày càng hiệu quả hơn.
Phong trào giúp phụ nữ khởi nghiệp xóa nghèo.
Đã thắp lửa cho nhiều chị em mạnh dạn.
Đứng lên với nhiều mô hình nhỏ nhưng sáng tạo.
Chị Thuận ở xã Phúc Khánh.
Vốn chỉ quanh quẩn việc đồng áng.
Chưa khi nào chị nghĩ mình có thể đứng ra làm chủ.
Kết nối các đầu mối công ty.
Để mang việc về cho chị em như hiện tại.
Các chị em thì cũng thấy bổ ích, cũng có thu nhập nên là các chị em cũng.

Chúng tôi cũng tạo nên một cái tổ liên kết.
Để cùng nhau sản xuất kinh tế.
Công việc của mình thì là dạy các chị em thêu.
Và hướng dẫn cho các chị em làm như nào cho đẹp, cho đúng.
Các chị em phụ nữ trong thôn và của xã.
Thì cũng rất là nhiệt tình để ủng hộ.
Cái việc công việc này.
Và các chị cũng tạo điều kiện rất nhiều.
Cho bọn em để phát triển công việc này ạ.
Các chị em hội viên phụ nữ ở những vùng đồng bằng ấy.
Họ được tiếp cận với nhiều nguồn lực lớn.
Thì có thể là họ khởi nghiệp với nhiều cái mô hình.
Với nhiều hoạt động lớn hơn.
Nhưng mà đối với đặc thù cái địa bàn huyện Yên Lập chúng tôi.
Miền núi, vùng sâu, vùng xa.
Thì cái nhận thức của chị em hội viên phụ nữ.
Thì nó cũng vẫn còn một số hạn chế.
Thì cái việc khởi nghiệp của chúng tôi.
Nó chỉ bắt nguồn như này từ cái.
Từ cái đơn giản thôi.
Từ cái ví dụ như là.
Để làm sao mà chị em chúng tôi không phải đi làm ăn xa.
Có điều kiện vừa làm vừa khởi nghiệp.
Lại phải có điều kiện để chăm sóc gia đình.
Chăm sóc con cái, gắn bó với quê hương.
Thành lập tổ liên kết chưa được một năm.
Chị Thuận đã lặn lội đi giao dịch.
Ở rất nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Để tìm việc về cho chị em.
Người phụ nữ có phần rụt rè hiền lành ấy.
Tự nhận đó là cuộc cách mạng của đời mình.
Sự vất vả nhưng quyết tâm của chị.
Đã được đền đáp xứng đáng.
Bằng không ít hợp đồng đến từ các doanh nghiệp nước ngoài.
Nhiều sản phẩm đã có mặt trên cả thị trường Âu Mỹ.
Đó là sự tự hào.
Là nguồn cổ vũ rất lớn.
Cho những người phụ nữ chân lấm tay bùn.
Vươn mình đứng dậy nghĩ khác, làm khác.
Ban đầu chúng tôi cũng rất là băn khoăn.
Bởi vì là đây là một cái mô hình mới mà cái hàng xuất khẩu này.
Đòi hỏi cái độ chính xác rất là cao.
Cho nên là chúng tôi cũng rất là lo lắng.
là không biết mình làm như thế nào
Và làm thế nào để mà cái hàng để bán được.
Tôi cũng mong muốn là tất cả các chị em phụ nữ đều.
Có một cái cuộc sống tốt.
Thứ hai là được giao lưu học hỏi.
Để tăng thêm cái kinh nghiệm cho bản thân.
Chương trình hành trình này rất là có ý nghĩa bổ ích.
Cho chị em bọn em.
Cũng là một cái động lực để cho bọn em.
Phát triển đi lên, kinh tế đi lên.
Góp phần thêm vào phát triển đất nước.
Và cũng gánh vác thêm theo các anh.
Trong công việc kinh tế trong gia đình.
Đối với Phúc Khánh thì thực sự là công ăn việc làm.
Đối với chị em hội viên.
Thì rất là khó khăn.
Bởi vì là một xã 22.
Thế nên là không có các doanh nghiệp.
Của nước ngoài cũng như là trong nước đầu tư.
Vào để tạo công ăn việc làm cho chị em.
Thế nên là những cái mô hình tổ nhóm.
Phụ nữ liên kết phát triển kinh tế này.
Khi đưa vào thực tế hoạt động.
Thì giải quyết trước tiên là giải quyết.
Việc làm cho chị em ở tại địa phương.
Không phải đi làm ăn xa.
Mà hơn đấy hiệu quả kinh tế nó cũng cao.
Sự dám nghĩ dám làm.
Chính là chìa khóa.
Để những nữ đảng viên ở Yên Lập vực dậy.
Giúp mình và giúp nhiều chị em đổi đời làm giàu.
Như câu chuyện của chị Thanh.
Chỉ sau 3 tháng xây dựng tổ liên kết may.
Có những ngày chị có đơn hàng lên đến.
Cả nghìn bộ quần áo.
Mình nghĩ là ở đây vì là dân số.
Thì công việc thì rất là ít.
Thế mà chị em thì cũng có thời gian rảnh rỗi.
Thế thì mình cũng nghĩ thêm là.
Và bây giờ muốn tạo công ăn việc làm.
Thì cho mọi người làm thêm.
Cũng đi nhận hàng về làm.
thì đầu tiên nói chung là công an việc làm
Công việc thì cũng chưa được ổn định cho lắm.
Nhưng mà khoảng sau 3 tháng hoạt động ấy.
Thì là công việc ổn định đều.
Thì bây giờ mỗi một người cũng được.
Thu nhập cao mà mỗi ngày làm.
Công việc cũng phát triển tốt hơn.
Thì mình cũng có dự định là sang năm tới này.
Thì cũng có thể là mở mang thêm.
Tầm nhìn thêm một ít, mở rộng thêm ra.
Sau khi mà các mô hình.
Kinh tế phụ nữ khởi nghiệp.
Các nhóm may này đã.
Phát triển, đã đi vào hoạt động.
Thì nhìn chung là chị em cũng đã.
Duy trì thường xuyên.
Và đi vào hoạt động.
Thì hiện nay là với cái mức lương của.
Mỗi một thành viên.
Trong nhóm.
Cái thu nhập là từ.
Đến 7 triệu đồng trên một chị.
Qua đó thì tôi thấy.
Là cái hiệu quả kinh tế của.
Của nhóm may này phát triển kinh tế rất là cao.
nên như khi đó

thêm một ít thứ trong lặng

phát triển thành thư phụ
của những mô hình
của các nhà thể thao

tạo ra một
kinh tế phụ nữ
để có thể
tạo ra một